Trong ngày 24 tháng 11, Tổ công tác đặc biệt tỉnh Kiên Giang cho biết vừa phối hợp cùng với hạt kiểm lâm của vườn quốc gia Phú Quốc.
Đã bắt quả tang 8 đối tượng chặt phá cây rừng tự nhiên tại tiểu khu 61, phân khu phục hồi sinh thái của rừng đặc dụng ấp Gành Dầu, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Theo đó, trong quá trình tuần tra quản lý địa bàn thuộc vườn quốc gia Phú Quốc, lực lượng kiểm lâm đã phát hiện các đối tượng đang có hành vi chặt phá cây rừng.
Ngay lập tức đã tiến hành bắt quả tang nhóm 8 đối tượng gồm Phù Quang Đông sinh năm 1976, Bùi Quang Trung sinh năm 1987, Trần Quốc Đạt sinh năm 1992, Đoàn Toàn Em sinh năm 1997, Nguyễn Thanh Long sinh năm 1981, Quỳnh Văn Hiệp sinh năm 1967, Thị Văn Thảo sinh năm 1998, Bùi Xuân Thủy sinh năm 1989.
Tất cả đều thường trú tại xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện cây rừng trên diện tích hơn.
m hai bị đốn hạ, thu giữ một máy cưa, ba máy cắt cỏ, ba rửa sắt và các vật dụng khác phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Hạt Kiểm lâm Vườn Quốc gia Phú Quốc đã lập biên bản thu giữ tang vật và tạm giữ 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra giám định loại cây bị chặt phá, củng cố hồ sơ xử lý.